Lái Thiêu vẫn âm thầm tiếp nối và giữ gìn lấy cái nghề truyền thống của cha ông. Những hình ảnh ngay sau đây trong tiểu mục Mỗi ngày một nghề cũng sẽ khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị các bạn khán giả trong các bản tin tiếp theo.